Mặc dù đã được nạo vét nhưng cho đến nay gần 90 hectare đất lúa vụ đông xuân của nông dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn không thể gieo xạ.
Trước thực tế trên, Ủy ban nhân dân thành phố và Ban quản lý các dự án đầu tư xây dựng tỉnh Phú Yên đã kiến nghị Ủy ban nhân dân sử dụng nguồn ngân sách để hỗ trợ nông dân.
Vụ đông xuân 2019-2020 có 89,5 hectare đất lúa ở các xứ đồng Bầu Hạ thuộc phường 5, phường 8, phường 9 và xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa không thể gieo xạ được do ngập nước.
Nguyên nhân là do thi công các tuyến đường Nguyễn Trãi nối dài, đường Hoàng Văn Thụ, dự án Hồ Điều Hòa Hồ Sơn và tiểu công viên Thanh Thiếu Niên, làm các kênh mương thủy lợi bị bồi lấp.
Để kịp thời ổn định đời sống người dân có ruộng bị ảnh hưởng,
Tuy Hòa đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên hỗ trợ 200 kg lúa trên 500 m2 mỗi vụ, tương đương với 1,2 triệu đồng, tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.
Trước đó, truyền hình Nhân dân có nhiều tin bài phản ánh tình trạng ngập úng tại một số cánh đồng của thành phố Tuy Hòa, khiến nông dân không thể sản xuất lúa vụ đông xuân.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã triển khai các biện pháp khắc phục nhưng không mang lại hiệu quả.